Với mong muốn truyền tải ý nghĩa tầm vóc giá trị lịch sử vĩ đại của chiến thắng Điện Biên Phủ đến các em học sinh một cách hiệu quả.
Các nhà trường đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực có ý nghĩa nhằm đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục cho thế hệ trẻ về ý nghĩa của chiến thắng lịch sử này.
Sau quá trình tìm hiểu, nghiên cứu tài liệu kỹ lưỡng, các em học sinh thuộc câu lạc bộ tìm hiểu lịch sử.
Trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam đã lên ý tưởng xây dựng kế hoạch và cùng nhau dàn dựng sân khấu.
Tập luyện các tiết mục để thực hiện chuyên đề Điện Biên Phủ niềm tin chiến thắng.
Hình ảnh chiến đấu đầy gian khổ hy sinh nhưng cũng không kém phần oanh liệt của thế hệ cha ông.
Ý nghĩa lịch sử của một chiến dịch huyền thoại đã để lại nhiều dư âm và niềm xúc động trong thế hệ trẻ của trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam.
Buổi sinh hoạt chuyên đề Điện Biên Phủ niềm tin chiến thắng đã tạo nên sợi dây kết nối bền chặt giữa quá khứ, hiện tại và tương lai.
Khi những dấu ấn lịch sử hào hùng của dân tộc đã khơi dậy nhiệt huyết ở những hạt giống đỏ đầy triển vọng.
Đó là phương pháp giáo dục được trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam vận dụng nhằm khơi nguồn cảm hứng tìm hiểu lịch sử.
Trao dồi bản lĩnh chính trị, phát huy tinh thần tiên phong sáng tạo của đảng viên trẻ trong tương lai.